Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra cuộc gặp mặt cộng đồng ngành công nghệ thông tin truyền thông năm 2019.
Tại buổi gặp mặt, các xu hướng phát triển ngành như triển khai ứng dụng công nghệ 5G.
Ươm tạo doanh nghiệp công nghệ khởi nghiệp và phát triển phần mềm Việt đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Dự buổi họp mặt ngành công nghệ thông tin đầu năm 2019 có hơn 200 đại biểu là các nhà quản lý ngành.
Chuyên gia và các doanh nghiệp công nghệ thông tin trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận.
Các đại biểu cũng nghe lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông trình bày về việc quyết liệt triển khai ứng dụng công nghệ 5G.
Trong năm 2019 nhằm hòa nhập với thế giới, tạo hạ tầng để phát triển kinh tế xã hội. Hiện nay, làn sóng về trí tuệ nhân tạo đang được đẩy mạnh.

trong năm hai nghìn mười chín nhằm hoa nhập với thế giới tạo hạ tầng để phát triển kinh tế xã hội

trong năm hai nghìn mười chín nhằm hoa nhập với thế giới tạo hạ tầng để phát triển kinh tế xã hội
các đại biểu cũng nghe lãnh đạo bộ thông tin và truyền thông trình bay về việc quyết liệt triển khai ứng dụng công nghệ năm g